Hôm nay nắng nóng đã xảy ra trên diện rộng ở khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Trung Bộ.
Với nhiệt độ trưa nay phổ biến trong khoảng từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Dự báo nắng nóng gai gắt sẽ tiếp tục tăng cường trong nhiều ngày tới.
Cụ thể ngày mai mùng 10 tháng 6, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển và mở rộng về phía Đông Nam.
Với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh nên Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến 36 ba mươi chín độ, có nơi trên 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ trong ngày từ 10 đến 17 giờ.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài nhiều ngày tới.
Nắng nóng gay gắt kéo dài trong những ngày tới kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong ngày mai, chỉ số cảnh báo tia tử ngoại có giá trị từ 7 đến 10 tại Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao với cơ thể con người.